Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Tiền Giang, từ đầu năm tới nay, toàn tỉnh Tiền Giang ghi nhận 369 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng trên 11% so với cùng kỳ năm 2019.
Nguyên nhân bệnh sốt xuất huyết vẫn tăng cao vào những tháng mùa khô là do trong năm 2019, số ca mắc gia tăng và kéo dài đến cuối năm, đồng thời kéo dài sang năm 2020.
Nếu như trước đây bệnh sốt xuất huyết chủ yếu bùng phát mạnh vào những tháng mùa mưa, thì hiện nay ngay cả trong những tháng mùa khô, bệnh sốt xuất huyết cũng gia tăng.
Bên cạnh đó, người dân vẫn còn chủ quan, chưa chú trọng việc diệt loang quăng dẫn tới tình trạng bệnh sốt xuất huyết gia tăng.
Biện pháp chính để giảm thiểu bệnh sốt xuất huyết là diệt loang quăng, không để loang quăng phát triển thành muỗi.
Đồng thời khi người thân có những triệu chứng như sốt, nôn ói, phát ban, nhức đầu thì phải đưa ngay đến các cơ sở y tế để điều trị, tránh trường hợp bị diễn biến nặng.